Ubnd tp Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cho biết đã có quyết định cách chức Phó Chủ tịch UBND phường 5.
Đối với ông Hoàng Viết Cương do vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trước đó vào cuối tháng 11, Thành ủy Đông Hà đã quyết định cách chức đảng ủy viên đối với ông Cương.
Ngày 15 tháng 8, ông Hoàng Viết Cương khi đang cách ly phòng dịch COVID-19.
Tại trung tâm y tế thành phố Đông Hà thì nhận được bánh sinh nhật gửi vào.
Cùng ngày, ông Cương đã gọi vợ là bệnh nhân số 904 mắc covid mười chín.
Đang cách ly ở cạnh đó sang phòng để chụp ảnh.
Những bức ảnh này đã xuất hiện trên mạng xã hội và bị dư luận lên án vì không tuân thủ quy tắc phòng dịch.
Một ngày sau đó, ông Cương vẫn đem đồ ăn sang cho vợ và bị nhân viên ở khu cách ly nhắc nhở.